các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được bàn luận sâu hơn trong mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với những tin tức thời sự đầu tiên trong ngày. Và mở đầu sẽ là tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 144 viên ma túy tổng hợp và 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc h 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tá Xú Lình, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Tần Xảo và Tần Đậu.
Đang vận chuyển 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin, trọng lượng khoảng 700 gram.
Mở rộng chuyên án đến 1 h 30 phút ngày 9 tháng 1, tại khu vực bản Púng Giắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế cùng tăng vật là 10 bánh heroin.
Dế khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho đối tượng mang quốc tịch Lào với tiền công là 30 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1.
Vừa qua tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trong sáng qua, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết là đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp này.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ trưa ngày 9 tháng 1 tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, các trinh sát của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1994.
Trú tại huyện Cát Hải, là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng gây rúng động trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó là vào khoảng 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ.
Phường Đông Hải 2, quận Hải An đã xảy ra vụ đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp.
Khống chế giao dịch viên và cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này đã ra ngoài cửa cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án, số tiền.
Và xe mô tô đối tượng cướp được.
Hiện cơ quan công an đang làm các thủ tục di lý đối tượng về công an thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thị xã Kinh Môn tỉnh Hải Dương đang tiến hành điều tra hành vi cướp xe taxi của hai đối tượng cùng trên địa bàn thị xã.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trương Văn Tân ở phường Phú Thứ và Trần Duy Tuấn Anh ở phường Minh Tân, cùng trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Trước đó là khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 1, Tân sử dụng xe máy chở Tuấn Anh.
Đến khu vực ga Phú Thái, huyện Kim Thành, thuê xe taxi sang Kinh Môn đón người.
Sau khi đón Tân, hai đối tượng yêu cầu tài xế đưa đến khu vực vắng người ở khu dân cư Thượng Trà.
Phường Tân Dân, thị xã Kinh Môn, sau đó sử dụng dùi cui điện và súng nhựa đe dọa khống chế lái xe để cướp tài sản.
Lợi dụng khi các đối tượng điều khiển xe bị chết máy, tài xế đã đạp cửa thoát ra ngoài.
Khi bị chống trả và thấy có người dân, hai đối tượng đã bỏ chạy.
Đến 14 giờ cùng ngày, Tân và Tuấn Anh đã đến công an thị xã Kinh Môn đầu thú.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một sới đá gà ăn tiền quy mô lớn.
Chuyên hoạt động trong các khu dãy cà phê vắng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng và bắt giữ gần 30 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà, gần 100 triệu đồng và trên 30 chiếc điện thoại di động.
Được biết sới đá gà này đã hoạt động gần một tháng nay.
Mỗi hiệp đá gà các đối tượng cá cược từ 1 tới 10 triệu đồng.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng thường chọn địa điểm tổ chức đá gà.
Ở những khu dãy cà phê vắng người, liên tục thay đổi địa điểm.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Huy Hoàng và Hoàng Đình Luật.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra xác định, hai đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức vay trả lãi ngày.
Và bốc bắt họ với mức lãi suất từ 4 đến 10 đồng cho 1 triệu đồng trên một ngày.
Khách vay tiền của Hoàng và Luật đa số là những người dân trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Số tiền vay từ 5 đến 40 triệu đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc được.
Với 21 khách vay tiền và xác định được tổng số tiền các đối tượng cho vay là 340 triệu đồng.
Với lãi suất thu được là hơn 80 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tài liệu vật chứng liên quan.
Gồm sổ sách ghi chép, giấy tờ tùy thân của các khách hàng.
Giấy biên nhận tiền đặt cọc số tiền hơn 17 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa.
Một đường dây buôn bán pháo nổ, bắt giữ một đối tượng và thu giữ gần 30 kg pháo nổ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại địa bàn huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Trần Đình Thuận.
Chú tại xã Thọ Thành, huyện Yên Thành, đang có hành vi vận chuyển mua bán pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 19 hộp pháo hoa do nước ngoài sản xuất, trọng lượng 25 kg.
Một xe máy điện, một xe máy hiệu Yamaha.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận cùng một đối tượng khác tên là Phạm Văn Minh.
Trú tại xóm Nam Vực, xã Đô Thành, vận chuyển pháo đi bán.
Trên đường đi, thấy lực lượng công an chốt chặn, Minh vứt xe máy bỏ chạy, còn Thuận bị bắt giữ.
Đến ngày 7 tháng 1, đối tượng Phạm Văn Minh đã ra cơ quan công an đầu thú.
Công an thành phố Đồng Xoài, Bình Phước đang tạm giữ hai đối tượng là anh em ruột.
Tàu Nguyễn Hoài Phong, 20 tuổi và tàu Nguyễn Hoài Phương, 26 tuổi.
Cùng chú quận Bình Tân, tp hcm để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 1, tổ công tác của công an thành phố Đồng Xoài phát hiện.
Bắt quả tang Phương điều khiển xe mô tô biển số 52D 35213 chở Phong và một thùng hàng chứa 10 hộp pháo.
Có trọng lượng 20,5 kg. Bước đầu Phong khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng trên mạng xã hội.
Với giá 9 triệu đồng và đã nhờ Phương dùng xe mô tô trở từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Lên tỉnh Bình Phước mua hàng thì bị bắt quả tang.
Thưa quý vị, nếu như năm 2021, các chính sách cải cách về tiền lương nhằm cải thiện thu nhập chưa thể thực hiện.
Thì bước sang năm 2022 lại là năm được dự báo có nhiều thay đổi quan trọng.
Ngay trong tháng đầu tiên của năm mới từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng được tăng 7,4 so với mức hiện tại.
Chính sách tiền lương năm 2022 có những điểm mới gì đáng chú ý?
Chính sách và đời sống ngày hôm nay, biên tập viên Dương Trang sẽ cùng chuyên gia bàn luận về nội dung này.
Mời quý vị.
Cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Dương Trang, rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong khung giờ sáng mỗi ngày.
Thưa quý vị, nếu như năm 2021, các chính sách cải cách về tiền lương nhằm cải thiện thu nhập chưa thể thực hiện.
Thì bước sang năm 2022 khiến người lao động vô cùng trông đợi.
Vậy chính sách tiền lương năm 2022 có những điểm gì mới đáng chú ý?
cùng phân tích trong chính sách tiền lương năm hai nghìn hai mươi hai
Sống ngày hôm nay xin giới thiệu với quý vị tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, vấn đề tiền lương, mức điều chỉnh tăng bao nhiêu phần trăm lương luôn là nội dung được dư luận rất quan tâm.
Và nhìn tổng quan chung thì ông đánh giá như thế nào về chính sách tiền lương hiện nay ở nước ta?
Vâng, có thể nói là trải qua rất nhiều lần thay đổi, điều chỉnh.
Cho đến nay về cơ bản và tổng thể thì chúng tôi cho rằng là chính sách tiền lương của chúng ta đã đạt được một số mục tiêu.
Ví dụ như là đã được cải thiện để nâng dần cái mức lương phù hợp với cái sự biến động của giá cả cũng như là cái năng suất lao động.
Đồng thời nó cũng tạo ra được một cái sự công bằng chung về mặt xã hội giữa các cái ngành nghề, các cái nhóm lao động khác nhau.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều những cái bất cập lớn.
Ví dụ như là xét ở mục tiêu về khuyến khích cống hiến.
Rồi đảm bảo cái việc.
Thu hút nhân tài cũng như là trả công xứng đáng với những cái thành tích đột xuất của người lao động thì dường như tiền lương của chúng ta đang còn rất xa với mục tiêu này.
Thứ hai nữa là trừ lương ở doanh nghiệp, còn lương ở khu vực ngân sách có thể nói là khá trì trệ.
Thời gian tăng rất là chậm, mức độ tăng mỗi một lần rất là thấp.
Do đó là có thể nói là thậm chí tạo ra tình huống là đến tận cuối đời người lao động vẫn chưa đạt được cái mức lương cao nhất.
Và cuối cùng như đã nói đó là mức lương hiện nay dẫu sao đó.
Nó vẫn mang tính hình thức, nó chưa thực sự là đáp ứng được cái đảm bảo yêu cầu và tích lũy cho người lao động.
Như là cái mục tiêu của lương với tư cách là giá cả của lao động đã đặt ra.
Vâng, năm 2021, thời điểm thực hiện cải cách chính sách tiền lương đã bị lùi và thay vào đó là ưu tiên điều chỉnh lương hưu.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm nay thì lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng được điều chỉnh tăng 7,4.
Vậy thì việc điều chỉnh này sẽ có ý nghĩa như thế nào và ông nghĩ sao về mức lương này ạ?
Vâng, trước hết chúng ta ghi nhận.
Một sự nỗ lực của cơ quan chức năng trong khi chưa điều chỉnh ở tổng thể lương chung của toàn xã hội.
Thì đã có một sự điều chỉnh lương cho những bộ phận lao động đặc thù, đó là những người về hưu.
Với cái mức lương khá thấp, đặc biệt là những người về hưu trước năm 2005.
Do đó là cái việc tăng lương lần này là đáp ứng được cái kỳ vọng của người lao động.
Trong vấn đề về cải thiện cái mức sống thực tế của họ đang có sự suy giảm do áp lực lạm phát.
Cũng như là sự tăng giá của một số những cái mặt hàng thiết yếu.
Bên cạnh đấy nữa đó, mức tăng lương này chúng tôi cho rằng là cũng.
Khá là phù hợp để nó không tạo một cái áp lực lớn lên ngân sách.
Và cuối cùng chúng tôi nhận thấy là cái mức lương này về cơ bản là nó cũng đã phần nào.
Nó cân bằng lại được với cái mức lạm phát mà đã diễn ra trong 3 đến 4 năm qua.
Vâng, mới đây thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết sẽ kiến nghị điều chỉnh tăng lương.
Tối thiểu vùng năm 2022 ngay trong quý 1.
Và theo ông thì thời điểm này đã phù hợp chưa?
Và nếu điều chỉnh tăng thì mức tăng sẽ như thế nào ạ?
Nếu so với dự kiến chúng ta định điều chỉnh lương tối thiểu vùng thì cái thời điểm hiện nay là chậm so với cái dự kiến trước đây.
Nhưng mà trong bối cảnh dịch Covid ấy, thì cái việc mà lùi lại nó là khách quan.
Và chúng tôi cho rằng là nếu xét theo cái mức độ chịu đựng của doanh nghiệp thì có lẽ là ngay từ quý 1 2022 sẽ là hơi sớm.
Mà nên để vào khoảng quý 3 thì có lẽ phù hợp hơn.
Tức là các doanh nghiệp phải cần một khoảng thời gian, ít nhất là nửa năm đầu để phục hồi và tăng trưởng.
Nếu chúng ta tăng ngay cái lương khu vực lên thì như vậy các doanh nghiệp sẽ gặp thêm những cái khó khăn trong vấn đề trả lương.
Và như vậy là nó làm giảm bớt cái động lực, cái gọi là sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tuy nhiên ở góc độ người lao động thì rõ ràng đây là một cái thời điểm thích hợp.
Vì bất kỳ người lao động nào, người nhận lương nào đều muốn tăng lương sớm.
Và vì thế cái việc tăng lương cần phải đảm bảo sự hài hòa các quyền lợi, các lợi ích để nó đảm bảo một cái sự cộng hưởng các cái tác dụng tích cực.
Để từ đó tạo ra động lực tăng trưởng kinh tế là nền tảng cho vấn đề trả lương cũng như là cải thiện tiền lương.
Vâng, vậy còn đối với mức lương cơ sở, hiện chưa có đề xuất mới về việc tăng mức lương này.
Vì vậy vẫn áp dụng mức là 1.490.000 đồng một tháng. Ông đánh giá như thế nào với mức lương cơ sở này?
Và cũng như theo ông, việc điều chỉnh sẽ ra sao ạ?
Rõ ràng mức lương cơ sở này là thấp so với hiện tại.
Đặc biệt trong bối cảnh chúng ta đã có sự điều chỉnh cái mức nghèo chuẩn của thành phố và của nông thôn lên.
Đồng thời cũng là.
So với cái mức lạm phát và các cái yêu cầu cuộc sống thì rõ ràng mức này là mức thấp.
Chúng ta cũng ghi nhận rằng là trước đây chúng ta đã có kế hoạch để tăng mức lương cơ sở này lên.
Nhưng mà vì dịch Covid chúng ta phải chậm lại.
Và do đó thời gian tới thì cái việc điều chỉnh này chắc chắn sẽ xảy ra.
Chỉ có điều thời điểm cần có sự lựa chọn và mức độ cũng nên có sự cân nhắc.
Để như đã nói đó, nó đảm bảo được sự hài hòa giữa lợi ích xã hội và lợi ích của doanh nghiệp, lợi ích của người dân.
Đồng thời nó đảm bảo được cái sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Vâng, nhìn từ góc độ của mình, ông có những kỳ vọng như thế nào đối với chính sách tiền lương trong năm 2022 ạ? Năm.
2022 sẽ là một năm mà chúng ta sẽ nhận được thêm những xung lực tích cực từ cái việc phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Và do đó các doanh nghiệp cũng như là các cái khả năng về ngân sách để cải thiện tiền lương có lẽ sẽ tốt hơn so với năm 2021.
Thứ hai nữa là với cái việc mà tăng lương cho đối tượng về hưu 7,4%, rõ ràng đây là một.
Động thái tích cực, nó mở đầu cho những cái điều tốt đẹp của năm 2022.
Và nó tạo một cái đà phấn khởi chung cho những người về hưu cũng như là tạo sự lan tỏa đối với những người lao động mà sẽ được tăng lương trong thời gian tới.
Và vì thế chúng tôi tin rằng năm 2022 sẽ là một cái năm mà tiền lương nó góp phần cải thiện cái bầu không khí xã hội.
Cũng như góp phần làm cải thiện hơn cái đời sống của người nhận lương.
Mặc dầu ở khu vực doanh nghiệp hay là khu vực ngân sách có thể tạo thêm những cái áp lực về vấn đề nguồn tiền để chi trả cho vấn đề lương mới.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng thưa quý vị, chính sách tiền lương 2022 được dự báo có những đổi mới quan trọng.
Mặc dù chưa thể thực hiện chính sách cải cách tiền lương triệt để theo kế hoạch.
Nhưng tín hiệu vui là lương hưu và các khoản trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng trong năm 2022 đã được điều chỉnh tăng.
Hy vọng trong thời điểm vật giá leo thang như hiện nay, các chính sách cải cách tiền lương sẽ sớm được thực hiện.
Đảm bảo cuộc sống hiện tại cho người lao.
Ở phần cuối của chính sách và đời sống ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng điểm qua những mức tăng cụ thể đối với lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Tôi là Dương Trang, cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi, đồng hành cùng Chính sách và Đời sống.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.
Nghị định số 108 của Chính phủ ngày 7 tháng 12 năm 2021 về điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Quyết định thực hiện điều chỉnh tăng mức lương hưu.
Cụ thể, điều chỉnh tăng thêm 7,4% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 12 năm 2021.
Áp dụng cho cán bộ công chức, công nhân, viên chức và người lao động, lực lượng quân nhân, công an, cán bộ phường, xã, thị trấn.
Điều chỉnh tăng thêm đối với các đối tượng nghỉ hưu trước ngày 1 tháng 1 năm 1990.
Cụ thể, tăng thêm 200.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Từ 2.300.000 đồng một người một tháng trở xuống.
Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Từ 2.300.000 đồng một người một tháng đến dưới 2.500.000 đồng một người một tháng.
Mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý có trong mục điểm báo.
Thưa quý vị.
Chủ tịch nước.
Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tại lễ phát động cuộc vận động sáng tác văn học về đề tài thiếu nhi.
Văn học phải đi trước, biến tinh hoa văn hóa dân tộc thành sức mạnh nội sinh để phát triển đất nước.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Những gì trong tâm hồn của trẻ em hôm nay chính là nguồn thiết kế quan trọng cho dân dung dân tộc, những cống hiến, những công dân Việt Nam trong tương lai.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh văn học giúp con người xích lại gần nhau, biết san sẻ, yêu thương nhau.
Mỗi một tác phẩm văn học như chiếc thẻ nhớ lưu giữ những tư tưởng, suy nghĩ, xúc cảm và những ký ức đẹp về những thời điểm lịch sử.
Việc nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 mang rất nhiều ý nghĩa.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vướng mắc cần phải tháo gỡ.
Thông tin có trong bài viết "Đường bay quốc tế kẹt quy định về thực thi thị thực" trên báo Lao động.
Theo phản ánh.
Của các hãng hàng không trong nước và quốc tế đã phát sinh một số bất cập như phát sinh các quy định về test nhanh trước khi lên và sau khi xuống máy bay.
Hay yêu cầu các hãng hàng không thu phí test nhanh qua vé máy bay và hãng thực hiện thanh toán test nhanh với đơn vị y tế.
Kiều bào về quê đón Tết giữa mùa Covid cần tuân thủ các quy định gì? Câu trả lời sẽ có trên báo Tiền Phong.
Trước nhập cảnh, bà con cần có xét nghiệm PCR.
trong bài viết tất cả các hãng hàng đều có xét nghiệm pcr âm tính trong bảy mươi hai giờ được cơ quan có thẩm quyền của nước sở tại xác nhận
Bên cạnh đó, hành khách phải khai báo y tế, khai báo về việc tiêm vaccine, không áp dụng đối với trẻ em từ 12 tuổi trở xuống.
Những người từng là F cần có giấy xác nhận khỏi bệnh.
Vừa đáp xuống sân bay, bà con phải tạo mã QR cá nhân bằng cách cài đặt ứng dụng PC Covid.
hà nội hiện có khoảng hai năm trăm linh bệnh nhân f đang điều trị tại nhà và dự báo covid
Nhân F0 đang điều trị tại nhà và dự báo con số này sẽ còn tiếp tục tăng lên trong những ngày tới.
Tiến sĩ Trần Thị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận chú trọng tới việc phát hiện sớm F0.
Và quản lý bệnh nhân f điều trị tại nhà, cung ứng đủ thuốc, các điều kiện cần thiết để theo dõi đảm bảo sức khỏe cho f.
Đảm bảo cung ứng đủ thuốc, theo dõi sức khỏe cho f để hạn chế tối đa tử vong.
Chủ động cơ số test nhanh để phục vụ công tác phòng chống dịch, đồng thời nhanh chóng bao phủ vaccine mũi 3 cho nhân dân trên địa bàn để phòng bệnh.
Trên báo Thanh Niên thông tin, từ vụ vi phạm pháp luật tại Tỉnh thất Bồng Lai gây bức xúc dư luận.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương thanh tra, kiểm tra việc chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ em của các cơ sở xã hội, các quỹ từ thiện.
Giá thanh long.
Giá thanh long tại Trung Quốc đã tăng lên đáng kể sau khi nguồn cung từ Việt Nam đã bị hạn chế do việc siết kiểm soát nhập khẩu để phòng chống dịch.
Giá thanh long tại Trung Quốc lên đến từ 10 đến 12 nhân dân tệ một kg, tương đương với 35.642 đồng đến 42.770 đồng một kg, cao hơn 2 nhân dân tệ trên một kg so với cùng kỳ năm ngoái.

thời điểm quý một hàng năm trung quốc thường tăng tốc mua thanh long từ việt nam để phục vụ tết nguyên đàn
tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý đã phát trong bản tin ngày hôm nay
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lái xe để cướp taxi. Tuy nhiên bị tài xế chống trả và người dân có mặt nên đã bỏ chạy, sau đó đến công an thị xã Kinh Môn đầu thú.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn đánh giá cấp độ dịch cho phù hợp với tình hình mới.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo việc sử dụng thuốc điều trị, kể cả thuốc kháng virus, bảo đảm an toàn, hiệu quả.
Ra soát chỉ đạo nhập khẩu, sản xuất, sử dụng, phân phối thuốc kháng virus bảo đảm công khai, minh bạch, đúng quy định.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa yêu cầu các địa phương rà soát, thanh tra việc nuôi dưỡng trẻ em trên toàn quốc.
Sau vụ việc xảy ra ở Tịnh Thất Bồng Lai gây bức xúc dư luận, các địa phương phải báo cáo kết quả rà soát kiểm tra qua Cục Trẻ Em trước ngày 28 tháng 2 năm 2022. Vâng thưa quý vị, và trong mục vấn đề và chính sách ngày mai.